Tỷ đồng. Sáng nay ngày 15 tháng 9, bản tin của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 không ghi nhận ca dương tính mới, 13 ngày không lây nhiễm cộng đồng. Tình hình điều trị đến thời điểm này, nước ta đã chữa khỏi cho 926 bệnh nhân mắc COVID-19 trên tổng số 1.063 ca mắc.
Trong số các bệnh nhân đang điều trị, hiện có 3 trường hợp có tiên lượng nặng, rất nặng và nguy kịch phải thở oxy hỗ trợ.
Trong đó một trường hợp nặng thở máy xâm nhập.
Chuyển sang một thông tin khác.
Cơn mưa lớn diện rộng vào chiều tối ngày hôm qua 14 tháng 9 đã khiến cho nhiều tuyến đường ở thành phố Hồ Chí Minh bị ngập nặng.
Ngay cả một số đường lớn ít khi ngập thì ngày hôm qua cũng đã bị ngập.
Ngập nặng vào giờ tan tầm khiến cho nhiều phương tiện quay đầu vào các hẻm.
Tuyến đường Trường Trinh vốn trước nay ít bị ngập thì ngày hôm qua cũng đã xuất hiện nhiều đoạn ngập hơn cả găng tay.
Tình trạng ngập cũng diễn ra tại đường Phan Huy Ích, đoạn phường 15 quận Tân Bình, nối qua quận Gò Vấp.
Là tuyến đường quen thuộc thường xuyên xuất hiện trên ứng dụng cảnh báo ngập.
Chỉ trong vòng 30 phút, các phương tiện không thể di chuyển, nhiều trường hợp xe chết máy, ô tô bị ngập nặng.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.